Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ở khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương.
Phía đông của khu vực miền Nam Philippines đang tồn tại một áp thấp nhiệt đới.
Nếu mạnh lên thành bão thì đây sẽ là cơn bão đầu tiên trên khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương.
Dấu hiệu cho thấy mùa bão trên khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương đã bắt đầu.
Thống kê vào tháng 5 hàng năm, trên khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương có khoảng 1,3 cơn bão.
Hoặc áp thấp nhiệt đới xuất hiện.
Như vậy, gần như năm nào trên Tây Bắc Thái Bình Dương cũng xuất hiện bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Vị trí áp thấp nhiệt đới lúc 13 h chiều 23 tháng 5 của áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 07,1 N đến 132,0 E, hiện áp thấp nhiệt đới đang di chuyển theo hướng.
Tây Tây Bắc, dự báo trong 24 đến 48 giờ tới.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, sau đó đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Và có khả năng mạnh lên thành bão.
Dự báo sau khi mạnh lên, cơn bão số 1 ở Tây Bắc Thái Bình Dương sẽ di chuyển chủ yếu.
Theo hướng Tây Bắc, men dọc khu vực phía đông của Philippines.
Sau đó có khả năng di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc rồi đi ngược trở ra Tây Bắc Thái Bình Dương.
Hiện nay, dự báo của các trung tâm dự báo bão quốc tế cho thấy cơn bão đi về phía tây sâu nhất.
Đi vào kinh tuyến khoảng 123 E rồi sẽ chuyển hướng đi ra ngoài.
Nhận định hiện nay khả năng cơn bão đi vào Biển Đông là không cao.
Nhưng nó đóng vai trò hút gió mùa Tây Nam.
Cùng thời điểm này, trên vịnh Bengal cũng có bão, góp phần đẩy gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh lên.
Điều này khiến giai đoạn từ nay đến cuối tháng 5, đầu tháng 6.
Gió mùa Tây Nam trên khu vực Nam Bộ hoạt động mạnh lên.
Mưa nhiều hơn và trên diện rộng.
Trước đó, tại hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm hai nghìn.
Ông Hoàng Đức Cường, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Khí tượng Thủy văn cho biết.
Hiện tượng Enino đang suy yếu dần và chuyển sang trạng thái trung tính.
Dự báo khả năng chuyển sang trạng thái La Nina trong các tháng cuối năm 2024.
Qua đó, ông Hoàng Đức Cường đưa ra dự báo.
Năm 2024, có khoảng 11.
Đến 13 cơn bão trên Biển Đông và 5 đến 7 cơn ảnh hưởng đến đất liền nước ta.
Hoạt động của bão và áp thấp nhiệt đới có khả năng sẽ tập trung vào nửa cuối mùa bão.
Từ tháng 9 đến tháng 11.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới.
Thưa quý vị, vừa qua, khu vực miền Trung bang Iowa, Mỹ đã phải hứng chịu cơn lốc xoáy quái vật.
Khiến cho ít nhất 5 người thiệt mạng và 35 người khác bị thương.
Theo CNN, cơn lốc xoáy được mô tả là lớn nhất trong năm này đã xé toạc thị trấn Greenfield.
Một cộng đồng có khoảng 2.000 người sinh sống, cách Des Moines 40 dặm về phía tây nam và gây ra hậu quả nặng nề.
Từ cảnh quay hiện trường có thể thấy, cơn lốc xoáy khổng lồ càn quét và cuốn theo vô số ngôi nhà.
Phá hủy mọi thứ nơi nó đi qua.
Nhiều tòa nhà ở thị trấn Greenfield chỉ còn lại đống đổ nát và mảnh vỡ.
Khiến người dân mất trắng tất cả tài sản và rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Các nhà chức trách tại Iowa cho biết, dù họ đã đưa ra hàng loạt cảnh báo bão tới các địa phương.
Nhưng việc xảy ra thương vong vẫn không thể tránh khỏi.
Hiện tại các hoạt động tìm kiếm cứu nạn vẫn đang được tiến hành.
Và số thương vong dự kiến sẽ tiếp tục tăng lên sau khi thiệt hại được thống kê cụ thể.
Các nhà chức trách ước tính quy mô của cơn lốc xoáy là EF3.
Khiến nó trở thành cơn lốc xoáy lớn nhất và nguy hiểm nhất trong năm nay.
Thống đốc bang Iowa cho biết do các bệnh viện địa phương cũng bị thiệt hại nặng nề.
Nên hơn 100 nhân viên cứu hộ hiện đang tham gia cứu trợ thiên tai.
Và hỗ trợ chuyển những người bị thương đến các khu vực an toàn hơn.
Các báo cáo chỉ ra rằng nhiều trận lốc xoáy nhỏ lẻ đã xảy ra trên khắp nước Mỹ trong tuần này.
Gây mất điện trên diện rộng và hư hại nhiều ngôi nhà.
Thông thường, tháng 5 cũng là mùa lốc xoáy ở miền Trung Hoa Kỳ.
Nhưng số lượng lên đến 800 cơn lốc xoáy, chỉ tính từ đầu năm 2024 đến nay.
đã khiến năm nay trở thành năm có nhiều lốc xoáy nhất trong lịch sử nước Mỹ.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực.
Trong ngày hôm nay, 25 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, có lúc có mưa rào và dông, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, có mưa rào và dông rải rác, nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, chiều và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Riêng vùng ven biển có khả năng xảy ra lốc xoáy, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng phía Bắc chiều và đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Gió Đông Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Tây Nguyên, nhiều mây, chiều và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Nam Bộ có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có dông, gió nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp quý vị trong những bản tin thời tiết tiếp theo.